Tại thành phố Đà Nẵng, hội nghị tham vấn giữa các bộ trưởng kinh tế ASEAN viết tắt là AEM.
Và Hội đồng Cố vấn Kinh doanh ASEAN viết tắt là ASEAN BAC đã chính thức khai mạc.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung bàn thảo về nội dung liên quan đến thúc đẩy kinh tế thế giới.
Và góp phần xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN AEC năng động thông qua các dự án.
Như dự án tăng cường phát triển con người ASEAN và dự án kết nối nền tảng thương mại số hai nghìn hai mươi.
Dự án kết nối tăng cường thông minh trong ASEAN, nâng cấp mạng lưới tư vấn cho các doanh nghiệp.
Ngoài ra, hội nghị cũng đưa ra các sáng kiến đẩy mạnh thu hút đầu tư ASEAN.
Thông qua thuận lợi hóa thương mại, thúc đẩy phát triển doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa.
Tập trung vào các ngành cốt lõi như thương mại điện tử, du lịch, vận tải và logistics.